Đến 13 giờ chiều nay, vị trí tâm bão cách đảo Song Tử Tây khoảng 400 km về phía đông đông bắc.
Trong 24 cho đến 48 giờ tiếp theo, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 10 km.
Đến 13 h ngày 27 tháng 12, vị trí tâm bão cách đảo song Tử Tây khoảng 300 km về phía bắc đông bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm báo mạnh cấp 11, 12, giật cấp 14.
Trong 48 cho đến 72 giờ tiếp theo, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc và mỗi giờ đi được khoảng 10 km.
Đến 13 h ngày 28 tháng 12, vị trí tâm bão cách huyện đảo Hoàng Sa khoảng 320 km về phía nam đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm báo mạnh cấp 9, giật cấp 11.
Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật tình hình cơn bão trong các bản tin dự báo thời tiết tiếp theo.
Còn trên đất liền, sáng nay không khí lạnh đã chớm tác động đến khu vực vùng núi phía Bắc.
Sau đó lan dần sang khu vực Trung Du và đến 13 giờ thì không khí lạnh sẽ ảnh hưởng tới khu vực đồng bằng và thủ đô Hà Nội.
Di chuyển tới đâu không khí lạnh sẽ gây mưa và làm giảm nhiệt nhanh tới đó.
Trong ngày hôm nay, các tỉnh vùng núi phía Bắc nhiệt độ sẽ giảm xuống còn 21 hai mươi ba độ.
Các tỉnh khu vực Trung Du sẽ là từ 23 cho đến 24 độ.
Còn ở khu vực đồng bằng, mức nhiệt cao nhất sẽ từ 24 cho đến 26 độ.
Trời chuyển rét.
Riêng Lai Châu, Điện Biên và khu vực phía Tây của tỉnh Sơn La không chịu ảnh hưởng của không khí lạnh.
Trời nhiều mây nhưng không mưa và nhiệt độ vẫn ở mức cao là từ 26 đến 28 độ.
Sang ngày mai, không khí lạnh tiếp tục được bổ sung.
Những cơn mưa vẫn còn duy trì.
Vì thế ngày mai nền nhiệt miền Bắc sẽ giảm mạnh.
Và mức nhiệt cao nhất ngày mai trên toàn miền Bắc sẽ thấp dưới 20 độ.
Khu vực Trung Du và vùng núi có khả năng xảy ra rét đậm.
Tối và đêm nay không khí lạnh mới tác động đến miền Trung.
Vì thế khoảng thời gian từ nay đến 15 16 giờ chiều.
Hầu khắp Trung Bộ tiếp tục duy trì trạng thái thời tiết tốt, không mưa, có nắng.
Nền nhiệt cao 28 ba mươi một độ.
Từ sau 16 giờ.
Khi không khí lạnh tác động ở Thanh Hóa, Nghệ An mây nhiều và bắt đầu có mưa.
Đến tối, vùng mưa sẽ mở rộng xuống đến Hà Tĩnh.
Nền nhiệt thấp nhất trong đêm nay ở các tỉnh Bắc miền Trung.
Sẽ giảm còn 17 cho đến 18 độ, trời chuyển rét trở lại.
Đến đêm nay và sáng sớm ngày mai.
Không khí lạnh sẽ tiếp tục ảnh hưởng tới khu vực Quảng Bình.
Trở vào cho đến Thừa Thiên Huế.
Nhiệt độ giảm còn 19 cho đến 20 độ.
Từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Không chịu ảnh hưởng của không khí lạnh.
Đêm không mưa và nhiệt độ sẽ ổn định.
Ở mức là 22 cho đến 24 độ.
Trong ngày hôm nay, cùng với tiết trời nắng sớm.
Nền nhiệt ngày ở khu vực Tây Nguyên sẽ tăng lên 28 ba mươi một độ.
Còn ở khu vực Nam Bộ sẽ có mức nhiệt là 33 ba mươi bốn độ.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày.
Tại các khu vực trên cả nước.

trở vào cho đến thừa thiên huế

từ đà nẵng đến bình thuận

trở vào cho đến thừa thiên huế